Còn đây là kho hàng có địa chỉ tại số 56 Đỗ Nhuận, quận Liên Chiểu.
Hàng loạt các mặt hàng gia dụng ngoại nhập đều không có hóa đơn chứng từ.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Liên Chiểu tiến hành lập biên bản và thu giữ toàn bộ lô hàng nói trên.
Các mặt hàng liên quan về tiêu dùng, hàng hóa về bánh kẹo là những cái mặt hàng là nhu thiết yếu thực phẩm mà cần thiết trong cái dịp ăn Tết.
Nên các đối tượng sẽ nhập các loại mặt hàng này ở các nguồn hàng nước ngoài về và trung chuyển và bán cho các đơn vị ở địa phương.
Vì vậy nên là thời gian qua, lực lượng cảnh sát kinh tế cũng nắm tất cả các tình hình trên địa bàn để xử lý những trường hợp liên quan về an toàn thực phẩm, liên quan về gian lận thương mại.
Do nhu cầu mua sắm vào dịp cuối năm tăng cao nên các đối tượng đã đánh lừa người tiêu dùng bằng những mặt hàng kém chất lượng.
Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, các đối tượng thường sử dụng hóa đơn có giá trị thấp để hợp thức hóa hàng lậu hoặc lợi dụng kẽ hở trong thời gian cung cấp hóa đơn, tạo khó khăn trong việc đấu tranh chứng minh hành vi.
Hàng hóa đi trên đường là quy định có hóa đơn, tuy nhiên là cũng có quy định là cá nhân tổ chức mà chủ sở hữu hàng hóa thì được bổ sung hóa đơn chứng từ trong vòng 24 tiếng.
Do vậy là các đối tượng này là khi bị bắt, khi bị cơ quan chức năng kiểm tra thì mới cung cấp hóa đơn.
Thì do vậy là cái lượng hàng rất là lớn lưu thông trên thị trường mà cơ quan chức năng không kiểm tra hết thì rõ ràng là cái lượng hàng này là lưu thông mà không có đơn chứng từ.
Thì đó là cái quy định pháp luật, đó là các đối tượng lợi dụng cái kẽ hở đó để mà kinh doanh hàng hóa nhập lậu trên thị trường.
Dù có mánh khóe tinh vi, lực lượng chức năng cũng kiên quyết đấu tranh ngăn chặn hành vi vận chuyển, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tập trung kiểm soát việc vận chuyển hàng hóa tại các cửa ngõ, bến xe, ga tàu nhằm chặn đứng nguồn hàng không rõ xuất xứ tuồn vào thị trường tiêu thụ.
Chuyển sang thông tin khác.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 02 ngày 9 tháng 1 năm 2024 chỉ đạo tập trung tháo gỡ các khó khăn vướng mắc liên quan đến định.
Mức đơn giá xây dựng, khai thác cung ứng vật liệu xây dựng cho các dự án công trình giao thông trọng điểm quan trọng quốc gia.
Để đẩy mạnh tiến độ thực hiện các dự án đầu tư, nhất là dự án công trình giao thông, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Xây dựng chỉ đạo các đơn vị tích cực hướng dẫn.
Đôn đốc địa phương công bố chỉ số giá xây dựng, giá vật liệu xây dựng, đơn giá nhân công xây dựng, đảm bảo kịp thời, đầy đủ, phù hợp với giá thị trường.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải chỉ đạo các chủ đầu tư rà soát hồ sơ khảo sát vật liệu xây dựng của các dự án, trường hợp cần thiết phải kịp thời bổ sung.
Điều chỉnh để đảm bảo đủ nguồn vật liệu san lấp cho nhu cầu của dự án theo quy định.
Thủ tướng giao Bộ trưởng Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thành báo cáo Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà về kết quả thí điểm sử dụng cát biển làm vật liệu san lấp.
Cho các dự án hạ tầng giao thông trước ngày 20 tháng 1, làm cơ sở để cấp phép khai thác, chủ động nguồn vật liệu, giảm phụ thuộc vào cát sông.
Ngoài ra cần khẩn trương xây dựng và ban hành quy chuẩn thiết kế đường bộ cao tốc.
Thủ tướng lưu ý các địa phương chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp với các chủ đầu tư, nhà thầu, thỏa thuận với các chủ sở hữu về giá chuyển nhượng.
Thuê đất, đảm bảo phù hợp với mặt bằng giá bồi thường của nhà nước quy định, không để xảy ra tình trạng đầu cơ, nâng giá, ép giá.
Có chế tài để xử lý các trường hợp cố tình nâng giá, ép giá, đầu cơ đất khu vực mỏ.
Tại dự thảo luật thuế giá trị gia tăng VAT đang lấy ý kiến, Bộ Tài chính đề xuất áp thuế suất 5% với mặt hàng phân bón thay vì không chịu thuế như hiện tại.
Theo Bộ Tài chính, phần lớn phân bón nhập vào Việt Nam.
Được các nước nhập khẩu xếp vào diện chịu thuế VAT nên doanh nghiệp của họ được hoàn thuế đầu vào và có điều kiện hạ giá bán.
Điều này gây bất lợi khi cạnh tranh với phân bón nhập khẩu.
Trong khi đó, nhà nước mất nguồn thu ngân sách do không thu được thuế VAT ở khâu nhập khẩu.
Trong khi thuế nhập khẩu vốn rất thấp hoặc đã về 0%, còn nông dân phải mua với giá cao do các nhà sản xuất trong nước đẩy một phần chi phí thuế vào giá thành.
Bộ này cho biết các doanh nghiệp phân bón, Bộ Công Thương, Hiệp hội Phân bón và đại biểu Quốc hội tại nhiều tỉnh thành cũng phản ánh khó khăn trên.
Và đề nghị chuyển mặt hàng này sang đối tượng chịu thuế vat.
5%. Thưa quý vị, càng gần tới Tết Nguyên đán.
Dịch vụ giỏ quà, bánh kẹo càng sôi động tại các cửa hàng, chợ truyền thống, các siêu thị.
Bên cạnh những giỏ quà Tết có chất lượng tốt, giá thành hợp lý thì vẫn còn có những giỏ quà kém chất lượng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thậm chí là có hàng giả hàng nhái, ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe cộng đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại thị trường Hà Nội.
Trên những kệ hàng của siêu thị này đã bày bán những giỏ quà Tết với rất nhiều chủng loại khác nhau.
Giá cả từ bình dân đến cao cấp giao động trong khoảng từ 500.000 đến 2 triệu đồng một giỏ quà.
Anh Oanh cũng như nhiều người dân đã tranh thủ sắm Tết sớm với những giỏ quà Tết đầy trang trọng. Ở trong siêu thị thì thấy những cái giỏ quà nó khá là bắt mắt, khá là đẹp và hàng hóa thì cơ bản là nó cũng đa dạng.

Khảo sát thực tế tại nhiều cửa hàng, chợ dân sinh hay các siêu thị trên địa bàn Hà Nội, các giỏ quà Tết được trưng bày khá phong phú.
Tuy nhiên, bên cạnh những giỏ quà chất lượng, cũng có nhiều tiểu thương lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người tiêu dùng.
Đã cố tình đưa vào giỏ quà Tết mặt hàng kém chất lượng, không thương hiệu và nguồn gốc hoặc hết hạn sử dụng.
Thậm chí đã tư vấn cho khách hàng mua những sản phẩm giá rẻ, nhái thương hiệu sản phẩm bằng những lời quảng cáo.
Là hàng nhập khẩu.
Hiện tại thì là gần Tết thì em thấy là các cái kiểu hình thức mà trình bày giỏ quà Tết để mà mang đi biếu tặng thì cũng rất là nhiều.
Tuy nhiên thì mình cũng không biết được là cái nguồn gốc xuất xứ của các cái hàng mà được bọc trong các cái giỏ quà đấy nó đến từ đâu.
Thì mọi người khi mà mình mua các cái đó thì mình cũng sẽ cần phải kiểm tra và cân nhắc rất là kỹ.
Trước khi mà mình mua để tránh là mình mua về mình bóc ra mình sử dụng.
Nó lại ảnh hưởng đến sức khỏe của gia đình cũng như là ảnh hưởng đến uy tín của mình khi mình mang đi mình biếu tặng.
Cảnh báo tới người dân về vấn đề này, mới đây, Sở Công Thương tp Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Đẩy mạnh đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp Tết.
Tập trung kiểm tra các kho hàng, điểm tập kết hàng hóa tại địa bàn trọng điểm.
Công tác kiểm tra kiểm soát thị trường cũng như là kiểm tra chất lượng về an toàn thực phẩm.
Đối với các mặt hàng thì thành phố cũng đã chỉ đạo các sở ngành, ba ngành y tế, công thương, nông nghiệp.
Tăng cường kiểm tra.
Công tác an toàn thực phẩm theo chức năng nhiệm vụ của mình, các sở đều đã xây dựng kế hoạch.
Và thành lập đoàn để đi kiểm tra.
Bên cạnh đó thì các lực lượng chức năng như quản lý thị trường, công an và ban chỉ đạo 389 của thành phố.
Cũng đã ban hành kế hoạch để kiểm tra trước, trong và sau Tết nhằm đồng loạt ra quân trên các lực lượng.
Để kiểm soát tốt nhất cái chất lượng hàng hóa.
Bên cạnh đó, rất cần người tiêu dùng nâng cao nhận thức, tỉnh táo lựa chọn các mặt hàng.
Giỏ quà Tết đảm bảo chất lượng.
Nguồn gốc xuất xứ. Đồng thời các cơ quan chức năng cũng cần khuyến khích mỗi người dân.
Nêu cao tinh thần phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm, ngăn chặn kịp thời nạn buôn bán hàng giả, hàng nhái.
Trong các giỏ quà Tết nói riêng, thực phẩm nói chung.
Kính thưa quý vị, lãnh đạo công viên văn hóa Đầm Sen cho biết, Tết Giáp Thìn năm nay.
Đơn vị phối hợp với Liên đoàn Lao động Tp Hcm tổ chức chương trình.
Gia đình công nhân lao động vui Tết cùng thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Cho hơn 21.000 hộ gia đình tại công viên Đầm Sen.
Theo đó, tại buổi khảo sát của Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Đại diện công viên văn hóa Đầm Sen cho biết, Tết Giáp Thìn năm nay.
Công viên Văn hóa Đầm Sen phối hợp Liên đoàn Lao động Tp Hcm tổ chức chương trình.
Gia đình công nhân lao động vui Tết cùng thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Cho hơn 21 hộ gia đình được vui chơi giải trí trong dịp Tết.
Chương trình sẽ kéo dài từ ngày 3 tháng 2 năm 2024 nhằm ngày 24 tháng Chạp.
Cho đến hết ngày 10 tháng 3 năm 2024, ngày 1 tháng 2 âm lịch.
Trong đó, mỗi hộ gia đình tham gia sẽ được nhận combo vé trọn gói.
Cho bốn người trị giá hơn 1 triệu đồng, bao gồm vé vào cửa và vé tham gia.
Tất cả các hoạt động, các trò chơi cũng như sử dụng ăn uống.
Đi lại trong công viên văn hóa Đầm Sen trong thời gian một ngày.
Công viên sẽ phối hợp với Liên đoàn Lao động thành.
để phân phối vé tới
Để phân phối vé tới với những người lao động có nhu cầu.
Năm nay, chủ đề chính tại công viên văn hóa Đầm Sen là các hoạt động.
Mang tên Tết về với tuổi thơ, hướng đến đối tượng là các nhóm gia đình.
Và các em thiếu nhi.
Ngoài các hoạt động vui chơi giải trí thường kỳ, từ ngày 9 tháng 2 năm 2024.
Tháng Chạp tới ngày 14 tháng 2 năm 2024, ngày mùng 5 Tết.
Đầm Sen sẽ tổ chức nhiều chương trình mang đậm không khí Tết cổ truyền.
Như hoạt động Tết Đầm Sen, Tết về với tuổi thơ.
Với bối cảnh chủ đạo làng quê Việt Nam.
Ở ba miền.
Chương trình sẽ tái hiện nét văn hóa ba miền Bắc, Trung, Nam.
Cũng trong những ngày Tết, tại Đầm Sen còn có các show diễn cổ tích.
Tết về với tuổi thơ với các tiết mục ca nhạc thiếu nhi.
Các chương trình hoạt náo lân sư rồng, Phước Lộc Thọ lì xì.
Chương trình Đại hội Lân Sư Rồng Mừng Xuân.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Hội Hoa Xuân năm 2024 sẽ trưng bày triển lãm.
Dự thi nghệ thuật ngành hoa, cá kiển, non bộ, tiểu cảnh.
Và các loại hình nghệ thuật sân khấu dân gian như là võ cổ truyền.
Biểu diễn Lân Sư Rồng, đờn ca tài tử.
Hội Hoa Xuân năm 2024 với chủ đề Xuân yêu thương, Tết sum vầy.
Sẽ tổ chức tại công viên Tao Đàn, quận 1.
Thời gian từ ngày 6 đến ngày 15 tháng 2.
Hội Hoa Xuân sẽ trưng bày triển lãm dự thi nghệ thuật ngành hoa các kiển.
Non bộ tiểu cảnh.
Các giống hoa cây kiển tham gia dự thi và trưng bày triển lãm.
Tại hội Hoa Xuân phải đảm bảo chất lượng và đáp ứng được yêu cầu.
Tiêu chí của ban tổ chức đưa ra.
Ngoài ra, Hội Hoa Xuân năm nay còn tổ chức thi chim hót trong 2 ngày.
Từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 2.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động khác như biểu diễn lân sư rồng.
Võ thuật cổ truyền, các loại hình nghệ thuật sân khấu dân gian.
Các trò chơi dân gian, xiếc ảo thuật, sân chơi vẽ tranh, triển lãm tranh.
Hoạt động khéo tay dành cho thanh thiếu nhi, biểu diễn thư pháp tiếng Việt.
Trà đạo, văn hóa ẩm thực.
Ban tổ chức cũng cho biết sẽ có khoảng 40 gian hàng các sản phẩm đặc trưng của ngành.
Và quà lưu niệm cho du khách đến với hội hoa xuân năm nay.
Thời điểm trước trong dịp Tết Nguyên đán, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai đồng bộ, quyết liệt các giải pháp nhằm đấu tranh ngăn chặn.
Bắt giữ tội phạm buôn hàng cấm pháo lậu.
Là một địa bàn cửa ngõ giáp ranh với hai tỉnh Long An và Tây Ninh.
Có đường biên giới dài cùng nhiều đường tiểu ngạch sang Campuchia.
Đây là điều kiện để các đối tượng lợi dụng vận chuyển các hàng cấm.
Trong đó có pháo lậu vào Việt Nam.
Qua công tác nghiệp vụ nắm tình hình, Công an huyện Củ Chi, tp hcm.
Phát hiện một đường dây vận chuyển pháo lậu với quy mô rất lớn.
Từ cái công tác nghiệp vụ cơ bản là công tác điều tra cơ bản các chành xe liên tỉnh.
Thì qua đó chúng tôi phát hiện là các đối tượng đã lợi dụng những chành xe này.
Để gửi các hàng pháo lậu ngụy trang bằng hình thức.
Bên ngoài là rau củ.
Thì từ đó bắt đầu chúng tôi tiến hành giám sát, lần mò ra các manh mối của các đối tượng.
Xác định cái đường dây vận chuyển pháo lậu từ Campuchia về.
Thì ban chỉ huy công an huyện đã phân công đội cảnh sát kinh tế là đơn vị chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông.
Để trong cái công tác nghiệp vụ giám sát chặt chẽ tất cả các di biến động của các đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Củ Chi đã phát hiện đối tượng Hà Xuân Châu.
Sinh năm 1986.
Cư trú tại quận Tân Bình, tp hcm, câu kết với các đối tượng Trần Kim Dầu.
Sinh năm 1970, cư trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Vận chuyển buôn bán hàng cấm là pháo nổ với số lượng lớn từ biên giới Campuchia.
Về khu vực huyện Củ Chi.
Sau đó các đối tượng phân phối pháo lậu qua các đầu mối tại tp hcm.
Và các tỉnh thành khác thông qua dịch vụ gửi hàng qua chành xe.
Qua 10 ngày theo dõi, các trinh sát đã.

Kho hàng, nơi địa điểm chứa hàng và các chành xe ở trên địa bàn huyện.
Từ đó xin ý kiến của ban chỉ huy công an huyện tiến hành phá án.
Vào ngày 12 tháng 11 2023 thì tổng lực lượng ra quân phá án. Kết quả.
Bắt đối tượng trên đường vận chuyển và khám xét tại kho ở huyện Củ Chi.
Và kho ở Hóc Môn thu giữ 3 tấn pháo nổ.
Dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán 2024, tình trạng mua bán, vận chuyển, sản xuất pháo lậu.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, tập trung quản lý bám sát các địa bàn trọng điểm.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn hoạt động.
Của các loại tội phạm, nhất là các đối tượng liên quan đến mua bán vận chuyển pháo lậu.
Qua biên giới về Việt Nam để đưa sâu vào nội địa tiêu thụ.
Lực lượng công an huyện chúng tôi đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Ngoài tuyên truyền người dân cảnh giác các hành vi mà lợi dụng lôi kéo để tiếp tay.
Cho các bọn tội phạm mà mua bán vận chuyển pháo lậu cũng như là tuyên truyền người dân.
Là tuyệt đối không được đốt pháo trong cái mùa Tết, ngoài mà việc bị xử phạt hành chính.
Thì cũng nguy cơ tiềm ẩn cái việc cháy nổ, những cái tai nạn xảy ra.
Lực lượng công an phải là lực lượng nòng cốt trong công tác nắm tình hình.
Quản lý các lĩnh vực mình được phân công phụ trách.
Để qua đó phòng ngừa triệt để cái tình trạng mà mua bán vận chuyển trái phép pháo lậu.
Cùng với công an 20 quận huyện và thành phố Thủ Đức, trong cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, công an huyện Củ Chi sẽ phối hợp với các ban ngành đoàn thể huyện.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân huyện.
Tham gia phòng chống tội phạm, không để xảy ra các vụ việc phức tạp.
Và an ninh trật tự trong thời gian thực hiện cao điểm, không để diễn biến phức tạp.
trong dịp tết dương lịch và tết nguyên đáng giáp thình hai nghìn hai mươi bốn
Quyết liệt thực hiện các biện pháp công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Và vi phạm pháp luật về pháo, nhất là đấu tranh ngăn chặn việc thẩm lậu pháo lậu trái phép.
Vào Việt Nam qua tuyến biên giới, tập trung đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng.
Chế tạo sản xuất pháo trái phép, rà soát những đối tượng, đường dây, phương tiện vận chuyển.
Có nghi vấn hoạt động mua bán vận chuyển pháo lậu, đi sâu nắm chắc phương thức thủ đoạn.
Quy luật hoạt động của các đối tượng, đường dây nghi vấn hoạt động mua bán vận chuyển pháo trái phép.
Trên địa bàn quản lý, phụ trách để đấu tranh chuyên án, xây dựng kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ.
Tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát, chủ động phối hợp lực lượng tổ chức đấu tranh.
Ngăn chặn bắt giữ, xử lý các đường dây đối tượng có hành vi buôn lậu, mua bán, tàng trữ vận chuyển.
Trái phép pháo nổ qua biên giới, cửa khẩu, vùng biển vào Việt Nam.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên các tuyến địa bàn nội địa.
Trong thời gian tới, nhất là trong dịp gần Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Chở xuân về khắp muôn nơi, hãng hàng không Vietjet triển khai dịch vụ vận chuyển mai đào.
Trên một số chuyến bay nội địa từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2022.
Khách hàng có nhu cầu vận chuyển mai đào bằng đường hàng không có thể tin tưởng.
Lựa chọn dịch vụ của Vietjet. Mỗi khách hàng được vận chuyển một bó với quy định.
Không quá hai cành một bó, không phải dạng cây hay dạng chậu có đất, kích thước không vượt quá.
150 cm x 40 cm x 40 cm và phải được bọc ngoài cẩn thận.
Dịch vụ được mở từ ngày 6 tháng 1 đến 5 tháng 2 năm 2023, tức từ ngày 15 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Trên các chuyến bay nội địa đi và đến giữa Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Lạt, Đà Nẵng khởi hành.
Trong cùng thời điểm mở bán dịch vụ. Mỗi bó sẽ được vận chuyển dưới dạng hành lý ký gửi đi cùng hành khách.
Trên chuyến bay. Linh hoạt và thuận tiện, hành khách có thể đặt mua trong quá trình đặt chỗ.
Hoặc sau khi đặt chỗ trên các kênh bán của Vietjet.
Những ngày này, nông dân vùng trồng hoa kiển ở tỉnh Bến Tre đang tất bật tập trung chăm sóc vườn cây.
Để hơn chục ngày nữa là bắt đầu giao cho thương lái.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Chợ Lách, vụ hoa Tết năm nay, nông dân huyện Chợ Lách.
Sản xuất khoảng 9,5 triệu sản phẩm hoa các loại để phục vụ thị trường khắp cả nước.
Năm nay thời tiết ít mưa, thuận lợi cho trồng hoa kiển Tết, nhà vườn phấn khởi khi hoa Tết trúng vụ mùa.
Dù chưa đến Tết, nhưng hầu hết các sản phẩm hoa cúc mâm xôi của nông dân ở chợ Lách đã được thương lái.
Đặt hàng mua trước tại vườn. Không chỉ cúc mâm xôi, nông dân trồng cúc Hà Lan cũng phấn khởi.
Vì năm nay, sản phẩm này được thương lái đặt mua sớm.
Theo ghi nhận, giá hoa cúc mâm xôi được thương lái mua giá dao động từ 160 đến 180 ngàn đồng một cặp.
Tình hình tiêu thụ hoa giấy năm nay cũng khả quan hơn năm ngoái.
Tại làng nghề hoa kiển xã Phú Sơn, huyện Chợ Lách, Ủy ban Nhân dân xã thống kê sản lượng hoa kiển hàng năm.
Vào khoảng 1 đến 1,2 triệu sản phẩm. Trong đó, sản lượng hoa giấy chiếm từ 300 đến 400 ngàn sản phẩm.
So với năm ngoái, sản lượng hoa giấy ở Phú Sơn không tăng, tuy nhiên tình hình tiêu thụ khả quan hơn năm ngoái.
Nếu vụ Tết Quý Mão, bà con trồng hoa giấy chỉ tiêu thụ được từ 40 đến 50%, thì những ngày gần đây.
Thương lái tìm về xã Phú Sơn, huyện Chợ Lách để đặt hàng ngày càng nhiều, nhộn nhịp hơn.
Toàn tỉnh Bến Tre hiện có trên 7.900 hộ sản xuất hoa kiển, riêng huyện Chợ Lách chiếm.